Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng giả danh chủ tịch hội đồng quản trị một doanh nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Cao Văn Thành, chú thôn Đông Bình, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn đã lên mạng làm một giấy đăng ký doanh nghiệp cổ phần giả do Thành làm chủ.
Sau đó tiếp cận một số người và giới thiệu mình là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần xây dựng và đầu tư Bình Nguyên và cần bán phế liệu 10 xe ô tô.
Ông Hoàng Đắc Hùng đã thỏa thuận ký hợp đồng mua lô hàng trên với giá 825 triệu đồng.
Ông Hùng đã chuyển khoản cho Cao Văn Thành số tiền 430 triệu đồng.
Thành đã chiếm đoạt số tiền tiêu xài và không chuyển hàng như thỏa thuận.
Vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn tiếp tục điều tra.